Ở các khu vực không quá cao, phổ biến là từ 34 cho đến 36 độ. Chiều và tối nay ở khu vực Thanh Hóa và Nghệ An có mưa rào và dông.
Mưa rông nhiệt nên nguy cơ cao xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Sang ngày mai khi rãnh thấp Tây Bắc Đông Nam yếu đi, vùng thấp nóng mở mạnh ra.
Nhiệt độ miền Trung tăng lên ngưỡng từ 35 cho đến 37 độ.
Nóng sẽ xảy ra trên diện rộng ở các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Ở phía Nam, nhiệt độ trong ngày hôm nay có xu hướng tăng nhẹ.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ là từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở Nam Bộ nhiệt độ từ 32 đến 35 độ.
Đến chiều và tối nay trên cả hai khu vực sẽ có mưa.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay vẫn có gió Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Chiều và tối có mưa rào và rông khiến cho biển động, tầm nhìn thấp.
Còn ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Trời nắng, gió hướng nam mạnh cấp 5.
Ở khu vực phía nam của Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa.
Khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và cả Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác về chiều tối.
Tầm nhìn xa giảm thấp, đồng thời trong cơn rông có thể kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên bà con ngư dân cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.